Biển có nguy cơ chịu ảnh hưởng của bão. Hiện các địa phương tiếp tục rà soát cập nhật cho phù hợp với diễn biến của bão. Theo báo cáo, tính đến 6 giờ ngày 17 tháng 12, lực lượng bộ đội biên phòng đã thông báo kiểm đếm cho 44.915 tàu.
Trên 242.484 lao động của các địa phương từ Quảng Bình đến Bình Thuận.
Đến hết ngày 16 tháng 12, bốn địa phương có lệnh cấm biển là Quảng Trị, Đà Nẵng, Quảng Nam và Quảng Ngãi.
Các tỉnh còn lại dự kiến cấm vào ngày hôm nay 17 tháng 12, riêng Thừa Thiên Huế vào ngày 18 tháng 12.
Vụ đánh cá bắt trong khu vực dự kiến ra khơi từ ngày 19 đến ngày 21 tháng 12 năm 2022.
Về tàu vận tải, phương tiện thủy nội địa, theo báo cáo của Ban Chỉ huy Bộ Giao thông Vận tải.
Hiện có 373 tàu, phương tiện thủy nội địa đang hoạt động trong khu vực quản lý của các cảng vụ.
Hàng hải từ Quảng Bình đến Bình Thuận đã được cung cấp các thông tin về bão.
Về nuôi trồng thủy sản, các tỉnh từ Quảng Bình đến Bình Thuận có tổng cộng 18.599 ha nuôi trồng thủy sản.
Và 177.592 lồng bè.
Một số tỉnh có số lượng lớn là Phú Yên.
Hectare và 81.177 lồng bè.
Khánh Hòa có 2.014 hectare và 87.409 lồng bè.
Thừa Thiên Huế có 3.089 hectare và 2.000 lồng bè.
Các địa phương đã chỉ đạo việc gia cố chằng néo, di dời, sẵn sàng phương án đưa dân lên bờ để đảm bảo an toàn.
Đây là cơn bão rất mạnh, có di chuyển nhanh, đặc biệt ảnh hưởng tới khu vực vùng biển phía đông.
Giữa và Nam Biển Đông.
Nên các cơ quan chức năng cần phải thông báo.
Kêu gọi tàu thuyền đang hoạt động tại khu vực này di chuyển khỏi nơi nguy hiểm, tránh trú an toàn.
Bên cạnh đó, theo dự báo di chuyển về phía Bắc, tại đây đang có không khí lạnh.
Do vậy cần căn cứ vào tình hình của cơn bão cũng như không khí lạnh để yêu cầu tàu thuyền trú tránh, khẩn trương kịp thời.
Các chuyên gia khuyến cáo ngư dân và các thuyền viên cần thường xuyên theo dõi tin dự báo thời tiết.
Trên các phương tiện thông tin, hệ thống tín hiệu bão.
Đồng thời chú ý quan sát bầu trời và mặt biển để nhận biết thời tiết.
Khi nhận được tin bão áp thấp nhiệt đới thì tùy thuộc vào vị trí của tàu, thuyền đang hoạt động.
Vị trí, cường độ, hướng di chuyển của bão, áp thấp nhiệt đới.
Mà kịp thời cho tàu thuyền vào bờ tránh xa vùng ảnh hưởng của bão, áp thấp nhiệt đới.
Cần điều khiển tàu thuyền tránh xa vùng bão, áp thấp nhiệt đới có khả năng đi tới.
Nếu tàu thuyền đang nằm ở phía phải của hướng di chuyển bão, áp thấp nhiệt đới.
Thì phải cho tàu thuyền chạy ngược gió, gió thổi lệch mũi hướng mạn phải.
Góc lệch lớn hay nhỏ là tùy thuộc vào sức đẩy của tàu thuyền, tức là chạy về hướng Bắc Đông Bắc.
Nếu tàu thuyền đang nằm ở phía bên trái hoặc ở ngay trên đường bão, áp thấp nhiệt đới đang di chuyển tới.
Thì cho tàu thuyền chạy xuôi gió, gió thổi vào đuôi tàu thuyền từ mạn phải, tức là chạy về hướng Nam Tây Nam.
Cần chú ý rằng, khi điều khiển tàu thuyền tránh bão áp thấp nhiệt đới trên biển phải luôn giữ cho tàu thuyền.
Cách tâm bão áp thấp nhiệt đới khoảng tối thiểu từ 350 đến 400 km, khoảng 200 hải lý.
Khi không thể tránh xa vùng ảnh hưởng trực tiếp của bão và áp thấp nhiệt đới mà lọt vào vùng gió bão, áp thấp nhiệt đới.
Thì người điều khiển phương tiện phải bình tĩnh, tập trung mọi khả năng đưa tàu thuyền nhanh chóng thoát ra khỏi vùng bão áp thấp nhiệt đới.
văn phòng thường trực ban chỉ đạo quốc gia phòng chống
Phòng chống thiên tai đề nghị các tỉnh thành phố ven biển tiếp tục triển khai công điện của Thủ tướng Chính phủ.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống thiên tai, trong đó tập trung vào các nội dung sau.
Đối với tuyến biển, theo dõi chặt chẽ bản tin cảnh báo, dự báo và diễn biến của bão, quyết liệt chỉ đạo đôn đốc.
Thông báo hướng dẫn phương tiện tàu thuyền, bao gồm tàu cá, tàu vận tải, tàu công trình.
Để di chuyển phòng tránh hoặc về nơi tránh trú an toàn, tạo điều kiện cho tàu cá và ngư dân các địa phương khác vào tránh trú.
Đi đôi với các biện pháp đảm bảo an toàn dịch Covid-19.
Kiểm tra hướng dẫn việc neo đậu tàu thuyền.
Tại khu neo đậu, triển khai công tác đảm bảo an toàn về người và tài sản trên các đảo và lồng bè nuôi trồng thủy sản trên biển và ven biển.
Tuyệt đối không để người lao động, ngư dân ở lại trên tàu, lồng bè khi bão đổ bộ.
Tổ chức bắn pháo hiệu cảnh báo cho tàu thuyền và ngư dân ven biển, sẵn sàng ứng phó trong trường hợp bão đổ bộ vào đất liền.
Đối với khu vực đất liền, hải đảo, ra soát sẵn sàng triển khai phương án ứng phó với bão, mưa lũ do ảnh hưởng của bão trong trường hợp chuyển hướng đổ bộ vào đất liền.
Phù hợp với điều kiện cụ thể tại địa phương, chú ý phương án sơ tán, xen ghép tại chỗ để đảm bảo an toàn chống dịch covid mười chín.
Chuẩn bị lực lượng phương tiện, trang thiết bị nhu yếu phẩm theo phương châm 4 tại chỗ, đặc biệt chú trọng phương án cung cấp nhu yếu phẩm và đảm bảo y tế trên các đảo.
Sẵn sàng triển khai các biện pháp bảo vệ sản xuất, đảm bảo an toàn hệ thống đê điều, hồ đập, công trình đang thi công, bố trí lực lượng phương tiện thiết bị sẵn sàng xử lý khi có tình huống.
Triển khai các hoạt động của lực lượng xung kích tại cơ sở, hỗ trợ công tác neo đậu tàu thuyền, lồng bè, sơ tán dân, hướng dẫn lao động, nhất là qua các ngầm, tràn, khu vực ngập sâu, nước chảy xiết, bố trí lực lượng, vật tư, phương tiện để khắc phục sự cố, đảm bảo giao thông thông suốt trên các trục giao thông chính.